Khi số ca nhiễm còn ít, chúng ta có thể tổ chức cách ly tập trung.
Tuy nhiên, ở thời điểm số ca tăng nhanh, thậm chí hàng ngàn người như hiện nay.
Thành phố không thể cách ly tập trung hết được, nhất là khi hầu hết người nhiễm ở thể nhẹ và không triệu chứng.
Theo Phó Chủ tịch Hội Kiểm soát Nhiễm khuẩn Hà Nội, việc tiếp tục cách ly tập trung.
Có thể sẽ gây ra quá tải cho các trạm y tế lưu động, bệnh viện giả chiến.
Thành phố không thể mở rộng cơ sở cách ly kịp với tốc độ lây lan của virus.
Bên cạnh đó là vấn đề con người.
Với tình hình dịch hiện nay, số lượng nhân viên y tế của thành phố đôi khi không thể đảm bảo.
Việc sử dụng phương tiện phòng hộ, công tác tư vấn hay thuần thục kỹ thuật.
Theo vị chuyên gia này, khi làm tốt công tác cách ly tại nhà, tình trạng quá tải trạm y tế lưu động.
Bệnh viện giả chiến sẽ không còn.
Khi đó ngành y tế mới có thể tập trung phát hiện, chăm sóc, điều trị các trường hợp diễn biến nặng.
Từ đây đáp ứng tình hình dịch.
Nếu cứ loay hoay với cách ly, theo dõi f thể nhẹ không triệu chứng.
Chúng ta sẽ làm lãng phí nguồn lực.
Nếu rơi vào tình trạng quá tải, thành phố sẽ rất khó chăm sóc người bệnh an toàn.
Ông nhấn mạnh.
Thưa quý vị, gần đây tại Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh đã xuất hiện tình trạng người dân.
Sau khi xét nghiệm nhanh có kết quả dương tính với COVID-19.
Đã tự di chuyển đến các bệnh viện mà không báo cho cơ quan y tế địa phương.
Thực trạng này đang làm nhiều cơ sở điều trị trên địa bàn.
Rơi vào tình trạng bị động, quá tải và gia tăng nguy cơ lây lan dịch bệnh.
Tại khu vực sàng lọc thu dung người bệnh covid mười chín của Bệnh viện Thanh Nhàn, Hà Nội.
Dù là cuối giờ chiều nhưng khá đông người bệnh chờ tới lượt khám, xét nghiệm.
Trong đó có nhiều trường hợp ở các quận nội thành.
Sau khi tự test nhanh cho kết quả dương tính với sars cov hai.
Đã nhờ người thân hay thuê xe taxi chở tới bệnh viện để xin khám và làm xét nghiệm lại.
Còn tại tp hcm, để phòng ngừa lây nhiễm covid mười chín trong cơ sở khám chữa bệnh.
Các bệnh viện đã tổ chức khu vực riêng để phân luồng, khám sàng lọc.
Nhưng việc nhiều f tự ý tới bệnh viện khám đã ảnh hưởng tới công tác phân luồng nhiều người bệnh.
Và gia tăng nguy cơ lây nhiễm.
Bởi trong thời gian chờ đợi tiếp nhận làm xét nghiệm RT PCR khó có thể tránh khỏi F tiếp xúc.
Với các bệnh nhân khác trong bệnh viện, làm gia tăng nguy cơ lây nhiễm chéo.
Qua tìm hiểu, việc nhiều người sau khi test nhanh phát hiện dương tính với covid mười chín tự tới bệnh viện.
Là do lo ngại cho sức khỏe của bản thân, gia đình và sự phản ứng chậm chạp.
Chưa sâu sát của không ít trạm y tế phường, xã.
Một số người dân đã phản ánh sau khi trong nhà họ có người mắc covid mười chín qua test nhanh.
Có biểu hiện ho, sốt, họ đã điện thoại báo đề nghị sự giúp đỡ của trạm y tế ở địa phương.
Nhưng chờ đợi tới 2-3 ngày vẫn không được cấp phát thuốc điều trị hay có xe tới đưa đi bệnh viện.
Trước thực trạng trên, đại diện Sở Y tế tp Hà Nội cho biết.
Thành phố đã phân các tầng điều trị f.
Với tầng một là tuyến y tế cơ sở, trạm y tế lưu động và tại nhà.
Tầng hai gồm 19 bệnh viện đa khoa cấp huyện.
Tầng ba là các bệnh viện tuyến thành phố, hạng một và tuyến trung ương.
Thành phố Hồ Chí Minh cũng xuất hiện tình trạng tương tự.
Bên cạnh một số f tự ý nhập viện để điều trị.
Vẫn còn một số f từ chối khai báo.
Che giấu tình trạng bệnh của mình khiến công tác thống kê lập danh sách điều trị gặp nhiều khó khăn.
Để ngăn ngừa việc người dân tự ý tới các cơ sở điều trị.
Sau khi test nhanh phát hiện dương tính với covid mười chín.
Thứ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Trường Sơn vừa có công văn khẩn.
Đề nghị Sở Y tế các tỉnh, thành phố chỉ đạo các đơn vị liên quan.
Ra soát, phối hợp tổ chức liên quan và thông báo trên phương tiện thông tin đại chúng.
Website của Sở Y tế, số điện thoại đường dây nóng để tiếp nhận và xử lý thông tin kết quả.
Tự xét nghiệm test nhanh kháng nguyên dương tính của cơ quan, đơn vị và người dân.
Xin được chuyển sang các tin tức quan trọng khác.
Mới đây, Bộ Y tế vừa có công văn gửi Văn phòng Chính phủ báo cáo những nội dung.
Về tăng cường phòng chống dịch COVID-19 trong thời gian nghỉ Tết âm lịch.
Theo Bộ Y tế, hiện nay nhiều địa phương vẫn ghi nhận số ca mắc COVID-19 hàng ngày trong cộng đồng.
Đặc biệt tại các địa phương có mật độ dân cư cao, giao thương đi lại lớn.
Ngoài ra, biến thể Omicron đang lan truyền nhanh, diễn biến phức tạp.
Khó lường tại nhiều quốc gia trên thế giới và trong khu vực.
Để đảm bảo công tác phòng chống dịch covid mười chín, Bộ Y tế đề nghị xem xét dừng các hoạt động tập trung đông người không cần thiết.
Các hoạt động vui chơi, lễ hội, tôn giáo tại các địa phương có nguy cơ bùng phát dịch trong thời gian nghỉ Tết âm lịch.
Việc sinh hoạt, đi lại, giao thương của người dân trong thời gian nghỉ Tết âm lịch tuyệt đối tuân thủ đúng và đầy đủ quy định 5K.
Khẩu trang, khử khuẩn, không tụ tập, khai báo y tế và khoảng cách của Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19 và của Bộ Y tế.
Bộ Y tế đề nghị các địa phương căn cứ tình hình diễn biến dịch bệnh, thực hiện đánh giá cập nhật cấp độ dịch trên cổng thông tin điện tử của địa phương và Bộ Y tế.
Để có các biện pháp tăng cường đối với công tác phòng chống dịch COVID-19 trên địa bàn theo quy định tại Nghị quyết số 128 của Chính phủ và quyết định số 4800 của Bộ.
Từ đầu đợt dịch thứ tư đến ngày 17 tháng 12, cả nước ghi nhận trên 1,5 triệu ca covid mười chín.
Trong đó gần 1,1 triệu bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh và hơn 29 ca tử vong.
Hiện tại số ca mắc tại cộng đồng và tử vong tiếp tục có xu hướng gia tăng nhanh ở nhiều địa phương.
Liên quan đến vụ test COVID-19 giá cắt cổ tại Bình Dương, sau khi báo chí vào cuộc, doanh nghiệp đã hứa xem xét hỗ trợ cho người lao động.
Vụ việc cho thấy có sự buông lỏng quản lý của đơn vị y tế sở tại.
Ngoài ra, việc lợi dụng tình hình dịch bệnh để ăn chặn tiền của 87 công nhân thông qua giá test COVID-19 cắt cổ là hành vi không thể chấp nhận.
Công nhân lao động của công ty trách nhiệm hữu hạn Uchiyama Việt Nam qua test nhanh phát hiện mắc covid mười chín.
Xác định nguồn lây từ bên ngoài đã được công ty cách ly riêng, đồng thời mời phòng khám đa khoa An Thuận xuống lấy mẫu RT-PCR.
Phía công ty nói rằng không bắt buộc công nhân phải xét nghiệm ở phòng khám này.
Nhưng trong tình huống không được lựa chọn thì người lao động chỉ biết làm theo và không có ý kiến gì.
Kết quả đến tháng nhận lương, có người chỉ được nhận hơn 1 triệu đồng và tá hỏa khi biết số tiền bị trừ test COVID-19 là quá cao so.

Nhiều người chỉ biết ôm mặt khóc và thể hiện sự bức xúc thông qua mạng xã hội.
Thế nhưng có một nghịch lý là phòng khám đa khoa An Thuận lại chưa được Sở Y tế Bình Dương cho phép thực hiện dịch vụ xét nghiệm RT-PCR.
Cơ sở này đã luồn lách bằng cách thực hiện lấy mẫu rồi gửi các phòng xét nghiệm thực hiện RT-PCR đủ điều kiện.
Tuy nhiên, khi báo giá dịch vụ xét nghiệm RT-PCR cho các công ty trên địa bàn.
Phòng khám lại không nêu rõ đơn vị gửi mẫu đủ điều kiện xét nghiệm RT-PCR.
Tại buổi làm việc với thanh.
Tra Sở Y tế tỉnh Bình Dương, phòng khám đa khoa An Thuận đã trưng ra bản hợp đồng.
Đối với các đơn vị thực hiện xét nghiệm RT PCR.
Cụ thể, hợp đồng nguyên tắc số.
Ngày 15 tháng 7 năm 2021, giữa phòng khám và trung tâm y học dự phòng.
Kèm bản báo giá xét nghiệm mẫu đơn là 1 triệu đồng một mẫu.
Trước đây, theo hướng dẫn của Bộ Y tế, phí xét nghiệm sàng lọc SARS-CoV-2 bằng phương pháp RT-PCR.
Là 734 đồng một xét nghiệm.
Sau này thông tư số 16 ngày 8 tháng 11 năm 2021 quy định giá dịch vụ xét nghiệm sars cov hai.
Bằng phương pháp RT-PCR, mức giá tối đa bao gồm cả sinh phẩm xét nghiệm.
Không quá 518.400 đồng một xét nghiệm.
Khoan chưa nói đến việc thu giá sai quy định của Trung tâm Y học Dự phòng.
Việc phòng khám đa khoa An Thuận chỉ lấy mẫu và trả kết quả.
Nhưng hưởng trọn 900.000 đồng một người đã là quá cao.
Những con số biết nói trên cho thấy cứ qua một cơ sở y tế, giá lại được nâng lên một ít.
Và hậu quả là người công nhân lao động phải gánh hết.
Xin được tiếp tục chuyển sang các thông tin về tình hình COVID-19 trên thế giới.
Mới đây, giám đốc khoa học của Pfizer, Michael Dolsten, cho biết trong một bài thuyết trình với các nhà đầu tư rằng.
Một số khu vực sẽ tiếp tục trải qua đại dịch COVID-19 trong một năm hoặc 2 năm tới.
Ở các quốc gia khác, COVID-19 sẽ chuyển thành bệnh đặc hữu với số ca thấp.
Và có thể quản lý được trong cùng khoảng thời gian này.
Theo dự báo của Pfizer, vào năm 2024, COVID-19 sẽ trở thành bệnh đặc hữu.
Trên toàn cầu. Reuters dẫn lời Dolsten nói, khi nào và chính xác điều này xảy ra như thế nào.
Sẽ phụ thuộc vào diễn biến của dịch bệnh, mức độ hiệu quả của việc triển khai vaccine.
Và phương pháp điều trị, cũng như phân phối công bằng vaccine cho những nơi có tỷ lệ tiêm chủng thấp.
Sự xuất hiện của các biến thể mới cũng có thể ảnh hưởng đến cách mà đại dịch tiếp tục diễn ra.
Pfizer đã phát triển vaccine COVID-19 với BioNTech SE của Đức và đang kỳ vọng sẽ đạt doanh thu.
Tỷ USD trong năm tới, với kế hoạch sản xuất 4 tỷ liều.
Dự báo của Pfizer được đưa ra sau khi xuất hiện của biến thể Omicron vào tháng trước.
Omicron có hơn 50 đột biến so với phiên bản gốc của virus, làm giảm hiệu quả của hai liều vaccine.
Và thúc đẩy nỗi sợ hãi lây lan nhanh chóng trên toàn cầu.
Trước khi xuất hiện biến thể Omicron, cố vấn y tế Nhà Trắng tiến sĩ Anthony Fauci dự báo.
Đại dịch sẽ kết thúc vào năm 2022 tại Mỹ.
Pfizer và BioNTech cũng đang phát triển một phiên bản vaccine điều chỉnh để chống lại biến thể Omicron.
Mặc dù chưa quyết định liệu nó có cần thiết hay không.
Họ dự kiến sẽ bắt đầu thử nghiệm lâm sàng vaccine cập nhật này vào tháng Giêng.
Biến thể Omicron có khả năng lây nhiễm cao đã được phát hiện ở hơn 77 quốc gia.
Và đã lây lan tới khoảng 1/3 các bang của Mỹ.
Vaccine có hiệu quả khoảng 95 trong thử nghiệm lâm sàng dành cho người lớn.
Nhưng Pfizer nói rằng khả năng miễn dịch suy giảm sau vài tháng kể từ liều thứ hai.
Dữ liệu ban đầu cho thấy có thể cần ba liều tiêm để bảo vệ khỏi biến thể Omicron.
Còn tại Australia, số ca mắc COVID-19 trong ngày tại quốc gia này.
Được ghi nhận cao kỷ lục. Tuy nhiên, điều đó không gây áp lực.
Lên các bệnh viện tại quốc gia này.
Australia báo cáo số ca mắc COVID-19 mới cao kỷ lục vào ngày 18 tháng 12.
Với sự bùng phát ngày càng tăng ở hai bang đông dân nhất.
Tuy nhiên, Thủ tướng Scott Morrison tiếp tục giảm thiểu rủi ro bùng phát đại dịch.
Tại nước này, Channel News Asia đưa tin.
Bang New South Wales báo cáo 2.482 ca nhiễm mới.
Bang Victoria báo cáo 1.504 ca và bang Queensland báo cáo 31 trường hợp.
Đây là ngày thứ ba ghi nhận mức ca nhiễm cao tại Australia.
Trước đó một ngày, số ca nhiễm của Australia là 3.820 ca nhiễm mới trong ngày.
Thủ tướng Morrison nhắc lại vào ngày 18 tháng 12 rằng trọng tâm nên tập trung.
Vào các trường hợp nhập viện và cần chăm sóc đặc biệt.
Sử dụng máy thở hơn là số trường hợp dương tính nhẹ.
Cho đến nay, ông cho biết số ca tăng cao ở New South Wales không tạo ra áp lực.
Lên các bệnh viện, nơi chỉ có 26 người cần được chăm sóc đặc biệt.
Khách du lịch đến nước này vẫn cần phải làm xét nghiệm PCR trong vòng 24 giờ sau khi đến.
Nhưng chỉ cần cách ly cho đến khi họ nhận được kết quả xét nghiệm âm tính.
Australia đã đóng cửa biên giới ngay sau khi đại dịch xảy ra vào năm 2020.
Điều này khiến các trường hợp COVID-19 giảm so với các quốc gia giàu có khác.
Cả nước đến nay đã ghi nhận khoảng 239 trường hợp mắc và khoảng 2.130 trường hợp tử vong.
Kịch bản tương tự cũng đã xảy ra tại New York, Mỹ.
Mới đây, thành phố New York, Mỹ báo cáo số ca mắc COVID-19 trong ngày cao kỷ lục kể từ khi đại dịch bắt đầu.
Các quan chức New York đã báo cáo 21.027 trường hợp nhiễm COVID-19 mới vào ngày 17 tháng 12.
Nâng tổng số ca nhiễm trong một ngày tại đây lên cao nhất kể từ những ngày đầu tiên của đại dịch.
Khi việc xét nghiệm chưa phổ biến như hiện nay, tờ New York Times đưa tin.
Dữ liệu được công bố phản ánh kết quả cuộc điều tra vào ngày 16 tháng 12, cho thấy sự thay đổi mạnh mẽ về sự hiện diện của virus ở New York.
Trong nhiều tuần, số lượng ca nhiễm đã tăng đều đặn, chủ yếu là do sự gia tăng của biến thể Delta.
Nhưng các nhà dịch tễ học cho biết sự gia tăng đột biến trong những ngày gần đây là do biến thể Omicron lây lan nhanh chóng.
Tiến sĩ Wafaa El-Sadr, giáo sư dịch tễ học tại Đại học Columbia, nói rằng hiện tại biến thể Omicron dường như đang lây nhiễm cho nhiều người ở New York hơn các vùng khác của đất nước.
Tình trạng này khiến tôi nhớ đến tháng 3 năm 2020, chúng tôi đang ở giữa làn sóng lây nhiễm Omicron đầu tiên ở quốc gia này.
Và tương tự như lần trước ở New York.
Về cơ bản, chúng tôi sẽ là nơi thử nghiệm cho tác động của biến thể mới.
Ở thành phố New York, nhà hát Radio City Music Hall thông báo hủy toàn bộ các buổi biểu diễn còn lại trong loạt sự kiện thường niên Christmas Spectacular.
Do thách thức ngày càng tăng từ đại dịch, sau khi tổ chức hơn 100 buổi diễn trong 7 tuần qua.
Các nghiên cứu ban đầu đánh giá Omicron có khả năng lây nhiễm cao hơn và dễ dàng né tránh hệ miễn dịch hơn so với những biến chủng trước.
Giới chức y tế nhiều nước cảnh báo nó có thể trở thành chủng trội toàn cầu sau khi lây lan mạnh ở những nước như Anh và Nam Phi.
Gây nguy cơ quá tải cho hệ thống bệnh viện vừa chật vật kiềm chế đợt bùng phát do biến chủng Delta hồi mùa hè.
Tiến sĩ Tom Frieden, cựu giám đốc Trung tâm Kiểm soát và Phòng chống dịch bệnh Mỹ CDC, viết trên Twitter hôm qua.
Hãy tiêm liều tăng cường ngay, lan sóng thủy triều Omicron có thể sẽ quét qua bệnh viện gần các bạn bất cứ lúc nào.
Dữ liệu sơ bộ tại Nam Phi cho thấy.
Omicron gây triệu chứng nhẹ hơn Delta, biến chủng đứng sau những làn sóng lây nhiễm hiện nay.
Ngoài ra, tiến sĩ Rochelle Walensky, giám đốc Trung tâm Phòng ngừa và Kiểm soát Dịch bệnh CDC Mỹ cho biết.
Omicron sẽ trở thành biến thể thống trị tại Mỹ trong vài tuần tới.
Dù Delta vẫn lan rộng tại Mỹ, nhưng Omicron đang gia tăng nhanh chóng và sẽ trở thành biến thể thống trị ở Mỹ.
Cũng như ở nhiều nước khác trong những tuần tới, bà Walensky cho biết.
Chúng tôi đang chứng kiến những ca mắc biến thể.

Những người đã tiêm đầy đủ và tiêm tăng cường.
Và chúng tôi tin những ca này không có triệu chứng hoặc bệnh nhẹ nhờ có vaccine bảo vệ, Giám đốc CDC nói thêm.
Cùng ngày, tiến sĩ Anthony Fauci, chuyên gia bệnh truyền nhiễm hàng đầu của Mỹ cho biết.
Sự gia tăng số ca mắc biến thể Omicron trong thời gian tới là điều không thể tránh khỏi.
Thưa quý vị khán giả.
Hiện tại các nước đã làm mọi cách để giảm tốc độ lây lan của COVID-19.
Nên số ca mắc mới COVID-19 vẫn đang tăng nhanh ở nhiều quốc gia.
những thông tin mới nhất liên quan đến tình hình dịch bệnh covid mười chín
Trên cả nước và thế giới sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật.
Cảm ơn quý vị khán giả đã quan tâm theo dõi.
Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.